Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm sản phẩm do nước ngoài sản xuất nhưng không có nhãn phụ, không có tem chống hàng giả.
Trong số này có sản phẩm viên An Cung dành cho người tai biến.
Trong quá trình kiểm tra, các chủ cửa hàng này đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Hiện toàn bộ số hàng vi phạm đã bị lực lượng quản lý thị trường niêm phong chờ xử lý.